Thêm một người chiến sĩ công an ngã xuống vì sự bình yên, hạnh phúc cho nhân dân.
Đó chính là Đại úy Hồ Tấn Dương, sinh năm 1986, Phó đội trưởng đội Cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự, kinh tế và ma túy, Công an huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Sự ra đi mãi mãi của anh đã để lại niềm tiếc thương vô hạn cho gia đình, đồng đội và nhân dân.
Khoảng 10 giờ 30 phút ngày 4 tháng 8 năm 2022, ngay sau khi nhận được tin báo của nhân dân.
Phát hiện hai đối tượng trộm cắp tài sản trên xe tải đang dừng đỗ dọc theo tuyến quốc lộ N2B thuộc địa phận xã Bình Thành, huyện Lấp Vò, tỉnh Đồng Tháp.
Tổ công tác của công an huyện Lấp Vò gồm 4 đồng chí, trong đó Thượng úy Nguyễn Thanh Danh điều khiển xe máy, chở Đại úy Hồ Tấn Dương.
nhanh chóng tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức
Truy bắt đối tượng.
Trong quá trình truy đuổi, do hai đối tượng hung hãn, chống trả quyết liệt dẫn đến tai nạn, làm hai đồng chí công an đều bị thương.
Hai đối tượng đã bị lực lượng công an tóm gọn tại chỗ.
Nhưng do bị chấn thương quá nặng nên đại úy Hồ Tấn Dương đã hy sinh trong vòng tay của đồng đội.
Đồng chí Hồ Tấn Dương là một cán bộ trẻ.
Rất là năng nổ trong công việc.
Trong đơn vị, đồng chí luôn thể hiện là một tấm gương tiêu biểu cho cán bộ chiến sĩ học tập và noi theo.
Trong đấu tranh với tội phạm thì đồng chí luôn thể hiện được cái sự mưu trí, dũng cảm của một cán bộ chiến sĩ cảnh sát hình sự.
Ghi nhận sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương.
Ngày 4 tháng 8 năm 2022, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
đã ký quyết định thăng cấp tổ chức tổ chức tổ chức tổ chức
Bậc hàm từ đại úy lên thiếu tá đối với đồng chí Hồ Tấn Dương.
Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Tháp cùng các sở ban ngành, đoàn thể.
Cũng đã có nhiều hoạt động thiết thực tri ân sự hy sinh của đồng chí Hồ Tấn Dương.
Được biết, năm 2006, đồng chí Hồ Tấn Dương là chiến sĩ nghĩa vụ, công an huyện Lấp Vò.
Sau đó được tuyển vào công an, rồi lần lượt được đào tạo từ trung cấp cảnh sát nhân dân.
Đến Đại học Cảnh sát Nhân dân.
Với chuyên ngành điều tra, trinh sát.
Xuyên suốt trong quá trình công tác, đồng chí Hồ Tấn Dương luôn thể hiện tinh thần trách nhiệm cao.
Là một người chỉ huy tiêu biểu, được lãnh đạo tín nhiệm, đồng đội tin yêu, nhân dân quý mến. Cháu là một chiến sĩ, là một sĩ quan công an nhân dân dũng cảm để truy bắt tội phạm. Cháu rất là ngoan hiền đối với.
Người dân ở địa phương thì cháu có cái tinh thần dũng cảm đó.
Thì tôi là người dân ở địa phương không biết nói gì hơn, cũng vô cùng thương tiếc cháu đã qua đời.
Sáng ngày 6 tháng 8 năm 2022, Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Đồng Tháp.
Ban lãnh đạo công an huyện Lấp Vò, chính quyền địa phương, cán bộ chiến sĩ, bạn bè, người thân và gia đình.
Đã đến tiễn đưa Thiếu tá Hồ Tấn Dương về nơi an nghỉ cuối cùng.
Trong niềm tiếc thương vô hạn.